Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp.
chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân
Liên bang Nga khẳng định Nga mong muốn tiếp tục tăng cường hợp tác kinh tế thương mại song phương.
Đẩy mạnh hợp tác hiệu quả trong các lĩnh vực năng lượng, dầu khí và các lĩnh vực kinh tế nhiều tiềm năng khác.
Bộ trưởng cam kết sẽ hợp tác chặt chẽ với phía Việt Nam nhằm triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam.
Liên minh Kinh tế Á Âu đem lại lợi ích thiết thực cho cả hai nước.
Tại buổi tiếp Bộ trưởng Thương mại Quốc tế Canada François Philippe Champagne, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng.
Về những bước tiến tích cực của quan hệ hai nước thời gian qua, trong đó hợp tác thương mại, đầu tư, ODA và giáo dục là những điểm sáng.
Hợp tác quốc phòng, ứng phó biến đổi khí hậu và giải quyết các vấn đề khu vực quốc tế đang có những bước tiến mới, thực chất hơn nữa giữa hai nước.
Chủ tịch nước mong muốn nâng mục tiêu tăng tổng kim ngạch thương mại hai chiều lên từ 8 đến 10 tỷ đô la Mỹ trong 5 năm tới giữa hai nước là có thể thực hiện được.
Về phần mình, Bộ trưởng Thương mại Quốc tế Canada nhấn mạnh Việt Nam đang trở thành bạn hàng lớn nhất của Canada trong ASEAN.
Giáo dục cũng đang trở thành một lĩnh vực quan trọng, là trụ cột trong quan hệ hai nước.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Thương mại Quốc tế Canada bày tỏ mong muốn Việt Nam ủng hộ Canada là thành viên của cấp cao Đông Á EAS.
Ngay sau kết thúc hội nghị các bộ trưởng phụ trách thương mại APEC lần thứ 23, gọi tắt là MRT 23, Diễn đàn Hợp tác Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Chiều nay, Chủ tịch Hội nghị MRT 23.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã chủ trì họp báo thông báo kết quả và giải đáp các vấn đề liên quan đến hội nghị MRT 23.
Bộ trưởng phụ trách thương mại, đại diện thương mại các nền kinh tế thành viên APEC đã tham dự và trả lời báo chí những nội dung liên quan đến triển vọng hợp tác thương mại trong khu vực.
Thông báo kết quả hội nghị MRT 23, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cho biết đến trưa ngày 21 tháng 5.
Hội nghị các bộ trưởng phụ trách thương mại APEC lần thứ.
MRT 23 đã kết thúc tốt đẹp với những kết quả thiết thực cho cộng đồng khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Triển khai hiệu quả chủ đề và bốn ưu tiên của năm APEC 2017 về tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Ngoài ra, hội nghị các bộ trưởng phụ trách thương mại APEC lần thứ 23 đã rà soát việc xây dựng một số sáng kiến và ưu tiên của năm APEC hai nghìn.
Như tiếp tục triển khai tuyên bố Lima về khu vực mậu dịch tự do châu Á Thái Bình Dương.
Xây dựng khuôn khổ tạo thuận lợi cho thương mại điện tử xuyên biên giới, triển khai sáng kiến về công nghiệp hỗ trợ.
Xây dựng kế hoạch hành động về thúc đẩy kinh tế, tài chính và xã hội trong khu vực APEC.
Sáng nay, Đại sứ quán Việt Nam và Indonesia tại Campuchia đồng chủ trì sự kiện đi bộ góp quỹ từ thiện tại khu vực đảo Kim Cương ở thủ đô Phnom Penh.
Mở đầu các hoạt động kỷ niệm tại Campuchia nhân 50 năm thành lập ASEAN, mùng 8 tháng 8 năm 1967, mùng 8 tháng 8 năm 2000.
Tham dự sự kiện này có đông đảo cán bộ nhân viên đại sứ quán, các cơ quan bên cạnh đại sứ quán của các nước ASEAN tại Campuchia.
Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia, đại diện chính quyền thủ đô Phnom Penh.
Phát biểu khai mạc sự kiện, Đại sứ Philippines, quốc gia giữ chức Chủ tịch ASEAN năm 2017, ông Christopher Montero nhấn mạnh.
Cùng với ý nghĩa từ thiện, hoạt động này cũng biểu thị tình đoàn kết nhằm đạt mục tiêu chung vì một cộng đồng ASEAN hòa bình, ổn định, năng động về kinh tế.
Chia sẻ và quan tâm lẫn nhau.
Đại sứ Christopher Montero khẳng định, với toàn bộ số tiền quyên góp được trong hoạt động này dành cho Bệnh viện Nhi Kantha Bopha.
Nơi điều trị miễn phí cho trẻ em Campuchia đã giúp các công dân ASEAN có mặt tại sự kiện này thấy rằng.
Thực sự chúng ta thuộc về một cộng đồng chia sẻ và quan tâm lẫn nhau.
Sau cuộc đi bộ khoảng 1,6 km, các công dân ASEAN tham gia hoạt động từ thiện.
Được thưởng thức một số món ăn truyền thống của các nước ASEAN tại các quầy ẩm thực do cán bộ, nhân viên đại sứ quán các nước.
Tham gia sự kiện này chuẩn bị.
Để tiến hành bảo dưỡng tổng thể lần thứ ba.
Tính đến thời điểm này, công tác chuẩn bị bảo dưỡng cho công trình trọng điểm này cơ bản đã hoàn tất.
Dự kiến các đơn vị bảo dưỡng cùng chuyên gia sẽ phấn đấu rút ngắn thời gian bảo dưỡng từ 5 đến 7 ngày, tiết kiệm chi phí cho ngân sách.
Công tác bảo dưỡng tổng thể lần 3 nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Sẽ được tiến hành trong vòng 52 ngày, bao gồm cả thời gian dừng và khởi động lại nhà máy.
Kế hoạch triển khai quy trình bảo dưỡng gồm khởi động, xây dựng hạng mục công việc, mua sắm vật tư, lựa chọn nhà thầu.
Kiểm tra bảo dưỡng và kiểm soát chất lượng đã hoàn thành, sẵn sàng bảo dưỡng đại công trình.
Tham gia bảo dưỡng nhà máy đợt này có gần 4.000 nhân sự công ty lọc hóa dầu Bình Sơn.
Cùng các chuyên gia, kỹ sư nhà thầu đến từ Singapore, Malaysia và Hàn Quốc.
Các đơn vị thực hiện hơn 6.000 phần việc bảo dưỡng tại 11 phân xưởng công nghệ, khu chức năng của nhà máy lọc dầu.
Các nhà thầu được tham gia bảo dưỡng tổng thể lần 3 có năng lực và nhiều kinh nghiệm, tiến độ đề xuất tốt và chi phí hợp lý.
Các chuyên gia kỹ sư phấn đấu rút ngắn thời gian bảo dưỡng khoảng 5 ngày, tiết kiệm hàng trăm tỷ đồng cho ngân sách.
Từ đầu năm 2017, thực hiện thông tư liên tịch của Liên Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Tài nguyên và Môi trường về việc thu gom, vận chuyển và xử lý bao gói thuốc bảo vệ thực vật sau sử dụng.
Ngành nông nghiệp tỉnh Sơn La đã triển khai thí điểm trên địa bàn thành phố Sơn La.
Đến nay mô hình đã thực sự phát huy được hiệu quả. Sơn La cũng là một trong những địa phương đi đầu trong việc triển khai thông tư này.
Đã trở thành thói quen, mỗi khi hoàn thành việc phun thuốc bảo vệ thực vật.
Chị Lò Thị Kiểu ở bản Tam, xã Triềng Đen, thành phố Sơn La lại để vỏ chai vào bể đựng này.
Đây cũng là việc làm thường xuyên của các nông dân trong bản. Cho vỏ chai vào hố này rất là tiện lợi.
Đây là một trong 14 bể đựng bao bì thuốc bảo vệ thực vật sau khi sử dụng đã được xây dựng tại xã Triềng Đen, thành phố Sơn La.
Điều đặc biệt, người dân ở đây đã hiến đất để xây dựng chiếc bể này.
Với 14 bể chứa theo quy chuẩn đã được xây dựng tại 14 bản của xã Triềng Đen.
Khi triển khai thực hiện mô hình, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh đã phối hợp với các thôn bản tuyên truyền.
Vận động đồng thời đưa vào hương ước, quy ước của bản trong việc gìn giữ môi trường.
Điều đó cũng khẳng định sự đổi thay trong tư duy sản xuất nông nghiệp hướng tới sự bền vững.
Đồng thời góp phần đẩy mạnh phong trào xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Trong bản cũng đã xây dựng cái quy ước hương ước của bản và vận động nhân dân đưa cái bao bì thuốc trừ sâu trừ cỏ.
Bỏ vào trong cái bể.
Và trong bản thì rất là rộng, đông hộ đông người và diện tích thì rất là rộng.
Và bản chúng tôi cũng đề nghị thêm xây mấy cái bể nữa để bảo vệ cái môi trường.
Để an toàn cho bà con, để gắn theo tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Tại Sơn La, lượng thuốc bảo vệ thực vật sử dụng liên tục tăng trong những năm trở lại đây.
Nếu như năm hai nghìn.
Lượng thuốc tiêu thụ là trên 58.900 lít.
thì đến năm hai nghìn mười sáu
Lượng thuốc bảo vệ thực vật tiêu thụ là trên 287.200 lít.
Như vậy, ước tính sẽ có từ 1 đến 2 lít thuốc bảo vệ thực vật trên 1 hectare đất nông nghiệp.
Cùng với đó, số lượng vỏ bao bì thuốc đã qua sử dụng tăng lên đáng kể.
Chính vì vậy, những mô hình xây dựng bể đựng là rất cần thiết.
Cái hiệu quả của cái việc mà đưa cái bể chứa bao gói thuốc bảo vệ thực vật này thì.
Như mọi người nhìn thấy đây là.
Nó có cái hiệu quả như thế nào.
Nên là trong có 3 tháng thôi mà đã đầy như thế này rồi.
Cái khó khăn nhất hiện nay của chúng tôi là.
Kinh phí để triển khai xây dựng tiếp các cái bể chứa.
Bao gói thuốc bảo vệ thực vật cho các bản xã.
Đặc biệt là cái bản chuẩn bị cho cái nông thôn mới này.
Rõ ràng từ câu chuyện chiếc bể này.
Thì việc bảo vệ môi trường không chỉ từ ý thức của người dân.
Mà còn là trách nhiệm của nhiều bên liên quan.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo